Điều tra vụ việc, An đã trốn khỏi nơi cư trú. Tuy nhiên, nhận thấy không thể trốn thoát, An đã ra đầu thú. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn An về hành vi gây rối trật tự công cộng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Đội quản lý thị trường số 2 phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang vừa phát hiện và ngăn chặn kịp thời vụ vận chuyển khẩu trang y tế cùng với hàng nghìn chai gel rửa tay chuẩn bị xuất lậu qua Campuchia. Phát hiện nhiều thùng cát tông không rõ nguồn gốc được tập kết cập bờ kênh Vĩnh Tế thuộc khóm Xuân Biên, thị trấn Tịnh Biên, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra thì phát hiện trong các thùng cát tông có chứa gần 30.000 chiếc khẩu trang y tế kháng khuẩn.
Và trên 2.300 chai gel rửa tay khô diệt khuẩn mang thương hiệu của Việt Nam và Thái Lan.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai đến nhận là chủ sở hữu của số hàng hóa trên nên lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản.
Và tạm giữ toàn bộ số khẩu trang cùng với gel rửa tay trên để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân và ngay sau đây biên tập viên Minh Hương.
Chuyển tới quý vị các nội dung chính trên các báo số ra sáng ngày hôm nay. Xin cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung. Thưa quý vị, ngay bây giờ sẽ là nội dung chi tiết trong các số báo ra sáng ngày hôm nay. Và mở đầu trên báo Lao động đã có một bài viết với tựa đề có thể bị xử lý hình sự nếu như không trung thực và tác giả chính là Thùy Linh.
Thưa quý vị, tại điều 47 của Nghị định số 89 nêu rõ người nhập cảnh phải chủ động khai báo về tình trạng sức khỏe bất thường.
Với tổ chức kiểm dịch y tế biên giới nơi nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh và phải thực hiện khai báo đầy đủ.
Chịu trách nhiệm về nội dung khai báo y tế, không được làm sử dụng tờ khai y tế giả mạo.
Trong trường hợp vi phạm quy định về khai báo y tế, người vi phạm có thể bị xử phạt hành chính.
Theo Nghị định số 176/2013 NDCP ngày 14 tháng 11 năm 2013 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Cũng vì điều này, cụ thể vào điều 12 nghị định này thì có quy định phạt tiền từ 1 triệu đồng cho đến 2 triệu đồng.
Đối với hành vi không thực hiện khai báo về kiểm dịch y tế biên giới theo quy định.
Ngoài ra, đối với người biết bản thân mắc bệnh truyền nhiễm.
Nhưng không khai báo hoặc khai báo không trung thực dẫn đến lây lan dịch bệnh cho người khác.
Có thể bị xử lý hình sự về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo điều 240 Bộ luật hình sự với mức phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Hoặc phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Còn trên trang nhất của báo Kinh tế và Đô thị thì có một bài viết đáng chú ý.
Đó chính là cẩn trọng các hiệu ứng phụ.
Chúng ta đang tập trung cho việc đó là thực hiện mục tiêu kép.
Đó là vừa phòng chống dịch Covid-19 cũng vừa thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng cần phải cẩn trọng với việc đó chính là kiểm soát lạm phát theo mục tiêu nghị quyết của Quốc hội.
Để thực hiện mục tiêu kép, Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị số 11 CTTG.
Về các nhiệm vụ giải pháp cấp bách tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Đảm bảo an sinh xã hội ứng phó với dịch covid mười chín.
Trong đó đề cập đến.
Gói tín dụng 250.000 tỷ đồng và gói tài khóa 30.000 tỷ đồng cấp bách hỗ trợ sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng Chính phủ không coi đây là gói kích cầu như trước đây, thưa quý vị.
Cũng không phải là gói kích thích kinh tế như nhiều nước đã đưa ra.
Khi cuộc khủng hoảng tài chính và suy thoái kinh tế giới trên thế giới thì xảy ra vào cuối năm 2000.
Bởi đây chỉ là gói hỗ trợ chứ không phải là bao cấp.
Tuy nhiên thì đây là một gói hỗ trợ có quy mô rất lớn.
Tương đương với trên 12.
Tỷ đô la Mỹ, lớn hơn gói hỗ trợ 8,3 tỷ đô la Mỹ, lớn hơn cả gói kích cầu.
Thông qua việc đó là cấp bù lãi suất của Việt Nam cách đây hơn 10 năm.
Với quy mô gần 10 tỷ đô la Mỹ của Việt Nam.
Còn trên báo Công an Nhân dân có ghi nhận bài viết với tâm tư nguyện vọng của người dân.
Đang bị cách ly tại một số điểm cách ly tập trung tại Hải Phòng và Quảng Ninh.
An tâm hơn khi được cách ly.
Đó là bộc bạch của nhiều người dân khi gia đình mình nằm trong khu vực cách ly y tế.
Bởi họ không chỉ nắm được sức khỏe của mình qua việc kiểm tra thường xuyên của cơ quan chuyên môn.
Mà còn được hạn chế nguy cơ lây nhiễm từ nguồn phát sinh.
Đặc biệt do làm tốt công tác tuyên truyền, vận động.
Nên đại bộ phận nhân dân đều hiểu đúng, đầy đủ về dịch bệnh và hợp tác với chính quyền địa phương.
Người dân mua lương thực, thực phẩm đủ dùng từ 5 cho đến 7 ngày.
Không có hiện tượng mua ồ ạt tích trữ gây biến động giá cả.
Và để người dân yên lòng trong thời gian tổ dân phố bị phong tỏa, cách ly.
Thì chính quyền địa phương cũng đã sẵn sàng phương án cung cấp lương thực thực phẩm.
Từ gạo, rau, cá, thịt cho đến mắm muối.
Sẽ được bán theo đúng giá niêm yết của nhà sản xuất.
Và đảm bảo đủ số lượng cho người dân trong khu vực bị cách ly.
Thưa quý vị, tuyến đường Phan Xích Long, quận Phú Nhuận, tuyến đường Phạm Văn Nghị, quận 7.
Là một trong số những khu vực vốn tấp nập hoạt động giải trí ẩm thực của giới trẻ thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, 2 tuần trở lại đây, tình trạng trả mặt bằng diễn ra hàng loạt.
Vì chủ cửa hàng phải đối mặt với sự sụt giảm doanh thu một cách trầm trọng.
Mặt bằng tiệm trà sữa màu hồng trên đường Phan Xích Long này.
Từng thu hút các bạn trẻ thường xuyên đến lưu lại hình ảnh và giải khát.
Tuy nhiên cách đây không lâu, chủ cửa hàng đành trả mặt bằng vì thu không đủ chi.
Tòa nhà kế bên từng phát đạt nhờ kinh doanh ẩm thực cũng cùng chung cảnh ngộ.
Cái mặt bằng đây trả lại hơi bị nhiều. Tại vì ở đây là tập trung ăn uống với lại những hàng quán rất là sang trọng. Những cái chỗ này.

Tuy nhiên, từ khi có thông tin số người nhiễm viêm hô hấp cấp do Covid-19 bùng phát tại Hàn Quốc, lượng khách đến khu vực này giảm rõ rệt.
Quán ăn này nằm đầu đường Phạm Văn Nghị, giao với Nguyễn Văn Linh, vốn luôn lấp đầy khách vào hai tối cuối tuần.
Tuy vậy, chủ quán phản ánh lượt khách dạo này giảm hơn một nửa.
Buôn bán giờ mấy này ế lắm.
Nhiều khi thứ bảy chủ nhật là quán em là đông nhất nhất trong cái khu Mỹ Hưng này luôn á là.
Lên lầu hết bàn khách ngồi chờ luôn.
Mà mấy nay á, bàn trống nhiều lắm.
Bây giờ trên lầu là không có luôn, ở dưới đây còn trống bàn nữa.
Bình thường là ở dưới đây là hết bàn luôn, mà ở đây là tầm 20 bàn hơn.
Trên lầu 10 bàn nữa là 30 bàn, rồi bây giờ chắc một ngày buổi tối là chỉ bán được mười mấy bàn.
Là thứ cuối tuần á, còn mấy ngày bình thường là nhiều khi có một hai bàn.
Em thấy đường đi thì vắng người hơn, mà buôn bán thì cũng khó khăn hơn.
Dạ thấy giảm hẳn luôn á anh, vắng hơn chắc một nửa anh.
Ghi nhận chung các tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh 2 ngày nay càng vắng vẻ hơn.
Được cho là tác động của thông tin số người dương tính với Covid-19 tăng.
Và bởi yêu cầu của cơ quan y tế, hạn chế rời khỏi nơi cư trú, hạn chế tập trung nơi đông người.
Do đó, dự báo thời gian tới, lợi thế kinh doanh sẽ nghiêng về các doanh nghiệp.
Có phần lớn lợi nhuận từ thương mại điện tử.
Còn tình trạng trả mặt bằng sẽ tiếp diễn đến khi thông tin liên quan đến dịch bệnh trở nên tích cực hơn.
Sau đây là các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, có đủ gương chiếu hậu và các trang bị, thiết bị khác đảm bảo tầm nhìn cho người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Là một trong những điều kiện tham gia giao thông của xe cơ giới được quy định tại Luật Giao thông Đường bộ 2008.
Cả ô tô và xe máy đều phải đáp ứng được yêu cầu này mới được lưu thông trên đường.
Thế nhưng hiện nay vì rất nhiều lý do mà người sử dụng xe máy, mô tô.
Thường có thói quen là tháo bỏ gương chiếu hậu.
Đây là hành vi vi phạm các điều kiện đảm bảo an toàn của phương tiện.
Theo quan sát, tại bãi giữ xe này có đến hơn một nửa xe máy không lắp gương chiếu hậu.
Người tham gia giao thông trên đường cũng có đến hơn một nửa không sử dụng.
Hiếm hoi lắm mới thấy một chiếc xe có lắp đủ hai chiếc gương như thế này.
Những chiếc xe có đủ hai gương này đa phần là do người trung niên hoặc phụ nữ điều khiển.
Vì tránh bị chê là quê hay không ngầu.
Nên đa phần thanh niên không lắp gương chiếu hậu do nhà sản xuất cung cấp.
Việc sử dụng gương chiếu hậu đúng chuẩn giúp lái xe quan sát được phía sau.
Nhanh chóng phản xạ khi có các tình huống bất ngờ xảy ra.
Tránh va chạm giao thông, bảo vệ bản thân và các phương tiện giao thông khác.
Biết là như vậy, nhưng nhiều người phớt lờ những quy định này.
Hoặc có đi chăng nữa thì lại lắp theo kiểu chống đối như thế này.
Gương lắp cho có, không có tác dụng, thậm chí chiếu thẳng lên trời.
Nhưng người điều khiển không bao giờ quan tâm hay để ý.
Chỉ là để đối phó với lực lượng chức năng nếu có bị kiểm tra.
Xe thì phải có gương để quan sát được phía sau, bên trái, bên phải.
Để biết được là có người phía sau thì mình rẽ cho nó bớt được.
Cái tai nạn xảy ra.
Lực lượng chức năng sẽ đồng loạt kiểm tra các phương tiện.
Phát hiện và xử lý nghiêm đối với những người điều khiển phương tiện không lắp gương.
Hoặc có lắp gương nhưng không có tác dụng phản chiếu.
Các lỗi này sẽ được xử lý theo Nghị định 100/2019 của Chính phủ.
Với mức phạt sẽ tăng lên đáng kể.
Xử lý vi phạm chỉ là một biện pháp.
Quan trọng là ý thức của mỗi người.
Vì sự an toàn tính mạng cho mình và cho những người cùng tham gia giao thông khác trên đường.
Vâng, gương chiếu hậu chính là bộ phận được thiết kế.
Trên xe mô tô hay xe ô tô dùng để quan sát phía sau.
Tuy vậy, một bộ phận người tham gia giao thông tại Việt Nam.
Lại chưa có thói quen là quan sát gương.
Và thiếu những kỹ năng trong việc sử dụng gương chiếu hậu.
Để đảm bảo an toàn cho người sử dụng.
Thời gian tới, người điều khiển phương tiện tham gia giao thông nếu không có gương chiếu hậu sẽ bị tăng mức phạt với số tiền phạt có thể tăng gấp đôi. Cụ thể, mức phạt theo Nghị định 100/2019.
NDCP, lỗi vi phạm không có gương chiếu hậu sẽ bị tăng mức xử phạt, áp dụng từ mùng 1 tháng 1 năm 2020. Theo đó, mức phạt không gương đối với xe máy là từ 100.000 đến 200.000 đồng. Đây là mức phạt.
Cao hơn so với quy định cũ từ 80.000 đến 100.000 đồng. Với lỗi xe máy không có gương, người vi phạm được nộp phạt trực tiếp mà không phải ra kho bạc. Người xử phạt không phải lập biên bản nhưng phải xé biên lai.
cụ thể mức phạt theo nghị định một trăm linh hai nghìn mười chín nldcp

Bên cạnh những nỗ lực cố gắng của các tiểu thương doanh nghiệp.
Cũng rất cần sự chung tay góp sức của người dân, ủng hộ của doanh nghiệp địa phương.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam để cùng nhau vượt qua giai đoạn khó khăn này.
cụ thể mức phạt không có gương chiếu hậu sẽ bị tăng mức xử phạt